Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa ra quyết định chuyển vụ án hình sự lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố.
Đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An để điều tra theo thẩm quyền.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa cũng yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Thực hiện việc chuyển hồ sơ vụ án, vật chứng và bị can cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Vụ án này được phát hiện khi các cơ quan của tỉnh Long An nhận được rất nhiều đơn tố cáo của tổ chức cá nhân.
Về hành vi sai phạm của một số trường hợp sinh sống tại hộ của bà Cao Thị Cúc ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, hiện là Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Qua quá trình điều tra và thu thập chứng cứ vào ngày 3 tháng 1 năm.
Hai mươi hai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Từ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá.
Trong các bị can trên chỉ có ông Lê Tùng Vân đã 91 tuổi nên được hưởng tại ngoại và bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các bị can còn lại bị bắt tạm giam.